Vào những giờ tiếp theo, bão sẽ chủ yếu di chuyển theo hướng bắc.
Vào khoảng sáng ngày mai, bão sẽ đi vào đất liền tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Và suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Với hướng di chuyển như vậy thì vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Là phía bắc vĩ tuyến 14 độ vị Bắc, phía đông kinh tuyến 115 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm này đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh và lốc xoáy.
Do ảnh hưởng của bão với hoạt động của gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông, trong chiều và đêm nay.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Với sóng biển cao từ 3 đến 5 mét và biển động mạnh.
Với khu vực giữa Biển Đông trong chiều và đêm nay còn có gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét và biển động.
Như vậy bão số 3 sẽ không ảnh hưởng tới đất liền nước ta, Bắc Bộ không mưa.
Sang ngày mai trời nắng sớm, khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội sẽ xảy ra nóng nhẹ.
Với mức nhiệt cao 35 ba mươi sáu độ. Còn với các tỉnh vùng núi có nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ duy trì trong khoảng 32 ba mươi bốn độ.
Với miền Trung, do chịu tác động của hiệu ứng gió phơn nên trong đêm nay gần như không có mưa.
Sang ngày mai trời nắng sớm và nóng xảy ra trên diện rộng suốt từ Thanh Hóa.
Trở vào đến phần phía bắc của tỉnh Bình Định với ngưỡng nhiệt cao là 35 ba mươi bảy độ.
Áp thấp nhiệt đới mạnh lên thành bão càng khiến cho gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Trong đêm nay, cả khu vực Nam Bộ cũng như là cả khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục có mưa rào và rông trên diện rộng.
Sau khoảng thời gian gián đoạn vào buổi sáng thì đến trưa và chiều mai.
Mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng nhiều trở lại.
Mưa vừa mưa to sẽ xuất hiện ở các tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, Kiên Giang, An Giang.
Đồng Tháp, Bình Phước, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, cũng như là khu vực Lâm Đồng và Đắk Nông của khu vực Tây Nguyên.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.